Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã đến thăm hỏi, động viên và cứu trợ bà con vùng lũ.
Ở huyện miền núi Hướng Hóa và huyện Cam Lộ.
Đây là hai địa phương bị thiệt hại nặng nhất của tỉnh Quảng Trị trong đợt mưa lũ vừa qua.
Tại hai huyện, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam đã hỗ trợ bà con nơi đây 100 phần quà.
Trị giá mỗi phần quà là 500.000 đồng, hỗ trợ người dân mua lương thực, nhu yếu phẩm.
Thùng dụng cụ gia đình, 100 ba lô phao học sinh và 500 thùng gói lọc nước PNG.
Tổng số tiền gần 300 triệu đồng.
Trong đợt này, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam cũng đã đến thăm và cứu trợ bà con vùng lũ.
Tỉnh Hà Tĩnh và tỉnh Quảng Bình với tổng số tiền hỗ trợ gần 1 tỷ đồng.